các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo quy định. Lãnh đạo Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa cho hay, theo báo cáo của đơn vị trực đường dây nóng hỗ trợ khách du lịch trong một tuần qua.
Không có tiếp nhận phản ánh nào về taxi đưa khách đến quán không đúng yêu cầu.
Trong khi đó, vị khách tố bị đưa đến quán hải sản cháo hàng đã đưa ra nhiều bằng chứng bằng hình ảnh.
Lịch sử cuộc gọi, nhắn tin đến số điện thoại đường dây nóng hỗ trợ khách du lịch Nha Trang 24/24 để phản ánh vụ việc.
Cụ thể vào lúc 20 h 36 phút ngày 30 tháng 3, sau khi nghi ngờ quán hải sản TS ở thành phố Nha Trang có hành vi mua bán hải sản gian lận.
Vị khách này đã gọi một lần vào số điện thoại nhưng không có người nhấc máy.
Vị khách chia sẻ, cầu cứu bất thành, tôi tính tiền rồi rời đi, không muốn đôi co với quán làm gì.
Một ngày sau, anh tiếp tục gọi vào số điện thoại đường dây nóng thêm hai lần nhưng vẫn không nhận được phản hồi.
Nghĩ do rơi vào ngày nghỉ, nên vào ngày 1 tháng 4, rơi vào ngày thứ hai, tức ngày làm việc trong tuần.
Người này tiếp tục gọi một cuộc điện thoại và nhắn tin vào đường dây nóng.
Nhưng chưa thấy người trực đường dây nóng hỗ trợ khách du lịch Nha Trang 24 trên 24 nhấc máy.
Nam du khách chia sẻ, nếu tại thời điểm đó được cơ quan chức năng hỗ trợ.
Thì mọi việc đã sáng tỏ, đằng này dù liên lạc nhiều lần nhưng bất thành.
Mãi đến khi vị khách đăng bài lên mạng xã hội, báo chí phản ánh.
Thì mới có một người xưng là ở sở du lịch liên hệ qua Facebook để nắm thông tin.
Theo nam du khách, việc anh phản ánh lên mạng xã hội chỉ nhằm mục đích muốn cơ quan chức năng.
Vào cuộc chấn chỉnh tình trạng mua bán không trung thực, chở khách đi sai địa chỉ.
Cũng liên quan đến vụ việc trên, mới đây hãng taxi có liên quan đã.
Công việc và thu xe đối với ba tài xế này.
Ngày 2 tháng 4, giám đốc công ty taxi quốc tế Nha Trang cho biết đã yêu cầu các tài xế trong vụ.
Khách tố ba tài xế taxi ở Nha Trang chở người đến quán hải sản cháo hàng, viết tường trình.
Đồng thời, đình chỉ công việc thu phương tiện.
Theo vị lãnh đạo, sau khi nhận được thông tin từ khách hàng bằng nghiệp vụ.
Phía công ty xác định ba xe taxi 7 chỗ đón nhóm khách anh Phan Cường trên đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Chuyến xe đầu tiên xuất phát lúc 19 h ngày 29 tháng 3.
Và các chuyến sau cách nhau hơn 10 phút.
Các tài xế trong vụ việc có thâm niên làm việc ở công ty.
Theo tường trình của các tài xế, họ cho rằng khách chỉ yêu cầu đến quán hải sản TS.
Tuy nhiên không nêu rõ địa chỉ cụ thể.
Từ đó các tài xế tự chở khách đến quán TS số 102 đường Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Giám đốc công ty taxi quốc tế Nha Trang thông tin.
Trước mắt chúng tôi đã yêu cầu các tài xế viết tường trình, đồng thời đình chỉ công tác thu phương tiện.
Khi mọi việc được sáng tỏ sẽ có hướng xử lý tiếp theo.
Nói về việc các quán ăn trên địa bàn thành phố Nha Trang chi hoa hồng cho lái xe.
Giám đốc công ty taxi quốc tế Nha Trang thừa nhận có vụ việc trên.
Lãnh đạo hãng taxi chia sẻ, hầu như vì cạnh tranh.
Các quán ăn đều chia tiền uống nước cho các anh em tài xế.
Tuy nhiên, nội quy công ty cũng thể hiện rất rõ.
Nếu khách phản ánh về việc đưa đi sai địa chỉ, dẫn khách đến các quán ruột.
Phía hãng xe sẽ xử lý mạnh tay, có thể đuổi việc.
Trước đó, vị khách đăng bài tố bị đưa đến quán hải sản cháo hàng cho biết.
Vào chiều cùng ngày.
Hãng taxi quốc tế Nha Trang đã liên hệ nắm thông tin để xử lý các tài xế.
Vị khách chia sẻ, anh đã cung cấp thông tin.
Phía hãng cam kết sẽ kiểm tra xử lý theo quy định.
Vị khách cũng cho biết.
Phía cơ quan chức năng thành phố Nha Trang đã liên hệ tiếp nhận thông tin vụ việc.
Như đã đưa tin, những ngày qua trên mạng xã hội lan truyền thông tin.
Một vị khách du lịch khi đến Nha Trang đã bị nhiều taxi, xe điện câu kéo.
Chở khách đến địa chỉ quán hải sản nhái, bán giá đắt đỏ, cân điều.
Theo đó, chủ tài khoản cho biết hôm 30 tháng 3.
Anh và bạn bè rủ nhau đặt taxi tới nhà hàng hải sản Thanh Sương.
Địa chỉ số 15 Trần Phú.
Tuy nhiên, cả ba tài xế của hãng taxi quốc tế Nha Trang.
Lại đưa khách đến số 102 Trần Phú, một địa chỉ giả mạo của hải sản Thanh Sương.
Lúc này Vi đến trước, bạn của người này mới hỏi nhà hàng về việc đặt bàn.
Và đây có phải là số 15 Trần Phú không thì được nhân viên gật đầu xác nhận.
Vì thế nhóm thực khách đã gọi đồ trước khi nhận ra điều bất thường.
Chủ tài khoản cho biết, bấm bụng bảo đơn giá cũng không quá đắt nên cả đoàn cố ngồi ăn.
Nhưng một con cá lúc bắt ở bể là 3,4 kg, khi mang ra chắc chỉ được 1 phần 2.
Đặc biệt, nhân viên còn cố ý giao đồ lúc người gọi không có mặt ở bàn.
Khiến nhóm khách không phát hiện vấn đề và không yêu cầu cân lại.
Từ việc gian dối trong việc cân đo, theo chủ tài khoản.
Độ tươi sống, chất lượng hải sản cũng không được đảm bảo.
Kết lại vụ việc, chủ tài khoản cho rằng vì hoa hồng đưa khách tới ăn cao.
Nên nhiều tài xế sẵn sàng đưa khách đến cửa hàng giả mạo.
Kể cả khi khách yêu cầu đến địa chỉ khác.
Thậm chí tài xế không thèm lấy tiền taxi của khách.
Chủ tài khoản nói, Nha Trang có nhiều điểm đẹp và dịch vụ tốt.
Mình cực kỳ thích tới đây.
Nhưng Nha Trang cũng phải mạnh tay đối với những cửa hàng.
Làm ảnh hưởng tới hình ảnh du lịch Nha Trang như quán này.
Những tài xế không trung thực, đừng để hình ảnh một Nha Trang u buồn vắng vẻ.
Như thời Covid-19 trở lại.
Người này cũng cho biết thêm, sau vụ việc anh đã liên lạc với đường dây nóng.
Tiếp nhận phản ánh của khách du lịch tỉnh Khánh Hòa.
Nhưng chưa nhận được phản hồi.
Ngay sau khi chia sẻ, câu chuyện nhận được sự quan tâm.
Với hàng nghìn lượt tương tác và hàng trăm bình luận.
Đáng chú ý, nhiều du khách từng đến Khánh Hòa cũng đã gặp phải trường hợp tương tự.
Thưa quý vị, không thể phủ nhận, tại các điểm du lịch nổi tiếng.
Ngày càng xuất hiện nhiều các chiêu trò để câu khách, chặt chém khách du lịch.
Không chỉ đối với du khách trong nước mà cả với du khách nước ngoài.
Điều này vô tình làm xấu đi hình ảnh du lịch Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Chiều ngày 20 tháng 3, mạng xã hội xuất hiện đoạn clip một nam thanh niên nói giọng miền Nam.
Tố một người bán hàng rong trên khu vực phố Tràng Tiền đi theo ăn vạ.
Đòi tiền dù họ không hề mua hàng.
Theo nội dung clip, thanh niên này cùng nhóm bạn chỉ chụp ảnh trên phố.
Và không có ai mua hàng nhưng bị người bán hàng rong đi theo đòi trả tiền.
Khi thấy nam thanh niên giơ máy quay lên thì người phụ nữ mới bỏ đi và bảo cô nhầm.
Sau khi clip được đăng tải, Công an quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo Công an phường Tràng Tiền xác minh làm rõ.
Ngày 21 tháng 3, thông tin từ công an phường Tràng Tiền cho thấy người phụ nữ bán hàng rong là NTI.
Sinh năm 1969, trú tại Vĩnh Quỳnh, Thanh Trì, Hà Nội.
Chị Y thuật lại, khoảng 20 giờ tối ngày 19 tháng 3.
Chị này đẩy xe hàng rong bán hoa quả đến khu vực ngã tư Tràng Tiền Hàng Bài.
Thời điểm này có một nhóm thanh niên khoảng từ 5 đến 6 người đến mua hàng của mình.
với tổng số tiền là 80.000 đồng.
Tuy nhiên, khi nhóm khách đang thanh toán.
Thì xe lực lượng chức năng xử lý vi phạm trật tự đô thị đến nên chị y sợ quá bỏ chạy.
Đến khi quay lại thấy nhóm của nam thanh niên trong clip đang đi bộ trên phố Hàng Khay.
Tưởng là nhóm khách mua hàng trước đó nên đã đi theo và đề nghị thanh toán.
Khi thấy những người này trả lời không mua gì và lấy điện thoại ra quay.
Thì chị y biết mình nhầm nên đã không đòi tiền nữa và bỏ đi.
Hiện công an phường Tràng Tiền chưa xác minh được nhóm thanh niên đã đăng clip lên mạng xã hội.
Về lỗi vi phạm bán hàng rong, công an phường sẽ lập biên bản.
Xử phạt vi phạm hành chính với số tiền từ 100 đến 200 nghìn đồng.
Theo điểm A khoản 1 điều 12 Nghị định 100, đồng thời yêu cầu người bán hàng ký cam kết không tái phạm.
3 ngày sau vụ việc người bán hàng rong trên đường Thụy Khuê có ý định chặt chém du khách nước ngoài.
Ubnd phường Bưởi, quận Tây Hồ, Hà Nội đã xử phạt hành chính với người bán hàng rong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Bưởi cho biết, ngay sau khi vụ việc xảy ra, bằng những biện pháp nghiệp vụ.
Công an Kinh tế quận Tây Hồ và Công an phường Bưởi đã nhanh chóng tìm ra được danh tính người bán hàng rong.
Và mời người này về trụ sở công an làm việc cùng với sự tham gia của công chức tư pháp hộ tịch của phường.
Tại buổi làm việc, lực lượng chức năng xác định người bán hàng rong trên là bà BTL.
Quê xã Yên Hòa, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, hiện trú phường Phúc Xá, Ba Đình.
Trong quá trình làm việc, bà L thừa nhận hành vi ứng xử của mình không đúng.
Đồng thời bày tỏ sự hối hận và xin lỗi vì đã vô tình tạo hình ảnh không đẹp về Hà Nội với du khách nước ngoài.
Sau khi xác định rõ các lỗi vi phạm, Ủy ban nhân dân phường Bưởi đã xử phạt hành chính 150.000 đồng đối với bà L về lỗi bán hàng rong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Bưởi cho hay, vì bà L đã trả lại tiền cho khách nên chỉ xử phạt về lỗi vi phạm về trật tự đô thị.
Đồng thời, địa phương cũng yêu cầu bà L cam kết sẽ không tái phạm hành vi này.
Qua vụ việc này, Ủy ban Nhân dân phường Bưởi cũng nhắc nhở, tuyên truyền những người kinh doanh trên địa bàn phường tuân thủ đúng quy định trong hoạt động bán hàng.
Không được bán hàng rong tại nơi không đúng quy định, có thái độ ứng xử văn minh, thanh lịch để góp phần làm đẹp hình ảnh thủ đô.
Trước đó, ngày 15 tháng 3, mạng xã hội lan truyền đoạn clip về việc du khách nước ngoài đi mua táo tại một gánh hàng rong trên phố Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Thì suýt bị chặt chém 200.000 đồng cho một túi táo nhỏ.
Nội dung đoạn clip ghi lại cảnh hai du khách Tây được một người phụ nữ bán trái cây mời ăn thử táo, rồi bán một túi táo nhỏ với giá 200.000 đồng.
Du khách không đồng ý dẫn đến giằng co.
Chứng kiến câu chuyện, một nam bảo vệ gần đó đã đến nói rằng 50.000 mà được từng này, bà đừng làm thế, trả lại tiền cho họ đi.
Lúc này người phụ nữ mới chấp nhận trả lại tờ 200.000 đồng cho khách rồi rời đi.
Hai du khách nước ngoài mừng rỡ cảm ơn người bảo vệ tốt bụng sau sự việc trên.
Clip sau khi đăng tải nhận được sự quan tâm của đông đảo người dân.
Nhiều người cho rằng người phụ nữ bán hàng rong trên đã làm xấu đi hình ảnh của du lịch Hà Nội, Việt Nam trong mắt du khách quốc tế.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.